Sau nhiều ngày tích cực điều tra, các trinh sát phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Gia Lai xác định được nhóm đối tượng khai thác gỗ trái phép.
Thuộc địa phận xã Chư Grey, huyện Công Ro, đồng thời chuyển vụ án đến cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Công Ro.
Để đưa ra quyết định khởi tố và điều tra, xử lý các đối tượng trước pháp luật.
Trước đó, trinh sát phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Gia Lai phát hiện tại nhiều vị trí thuộc tiểu khu 734, xã Chư Crây.
Huyện Công Trro, lâm phần công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Lapa, huyện Công Trro quản lý.
Xảy ra việc lâm tặc khai thác gỗ trái phép, phòng cảnh sát môi trường đã phối hợp với hạt kiểm lâm.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện và Công an huyện Công Trro tiến hành khám nghiệm hiện trường, xác định có hơn 83 mét khối.
Thuộc nhiều nhóm gỗ khác nhau bị chặt hạ.
Ngày 25 tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Công Trro ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về khai thác, bảo vệ rừng và lâm sản.
Sáng ngày 29 tháng 11 năm 2021, bốn đối tượng liên quan đến hành vi khai thác gỗ trái phép trên.
Gồm Lê Thanh, Nguyễn Long Kỳ, Lê Đức Hòa và Trần Văn Trọng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Hành vi của cháu là sai, là vi phạm pháp luật. Cháu hứa là sẽ khai thành khẩn để nhận được sự khoan hồng của nhà nước.
để thực hiện hành vi khai thác gỗ trái phép trên
Hành vi các đối tượng vào rừng tìm các cây gỗ lớn để đánh dấu, ước lượng kích thước, khối lượng.
Sau đó về địa phương do hỏi những người có nhu cầu mua gỗ với kích thước như trên.
Thỏa thuận xong, cả nhóm mang theo máy cưa vào cắt, xẻ gỗ, dùng xe mô tô độ để chở gỗ về bán lấy tiền chia nhau tiêu xài.
Các đối tượng mà vào phá rừng thì là rất là manh động, đối tượng thì nhiều.
Quá trình mà để phát hiện ra cái vụ việc này thì chúng tôi đã tiến hành theo dõi một thời gian rất là dài.
Quá trình mà trinh sát phải bí mật vào rừng.
Đúng ra cái hiện trường khai thác mà đi mất khoảng 4 tiếng thì chúng tôi phải đi 8 tiếng.
Vì cái việc mà chúng tôi phải đi vòng rừng để bọc lại để tránh các đối tượng đều có cắt cử người trông coi.
Từng đoạn một, từng cái cửa rừng vào một là đều có các đối tượng sẽ trông coi giám sát người lạ vào.
Khi phát hiện người lạ thì các đối tượng dừng hoạt động.
Hai nữa là đường rừng thì nó vất vả.
Mùa này thì bắt đầu cái khu vực phía đông là mùa mưa.
Vì cái việc mùa mưa mà đi vào rừng rất khó khăn.
Các đồng chí trinh sát cũng đã hoàn thành được cái nhiệm vụ.
Kết quả thì cũng đã phát hiện và làm rõ được các đối tượng.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Gia Lai đang phối hợp với Công an huyện Công Sro.
Và các ngành chức năng của huyện tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để xử lý nghiêm các đối tượng trước pháp luật.
Chuyển sang một số tin tức khác.
Ngày 30 tháng 11.
Cục Thống kê tp hcm cho biết.
Chỉ số giá tiêu dùng tháng 11 năm 2021 của thành phố giảm 0,17% so với tháng trước.
Và tăng 1,83% so với cùng kỳ năm trước 2022.
Theo Cục Thống kê thành phố.
So với tháng trước có 4 nhóm chỉ số giá giảm.
Gồm nhóm hàng ăn và dịch vụ ăn uống giảm 1,4.
Nhóm biêu chính viễn thông giảm.
0,09%, nhóm văn hóa giải trí và du lịch giảm.
0,03%, nhóm giáo dục giảm ba bảy.
Các nhóm hàng còn lại đều tăng so với tháng trước.
Tăng cao nhất là nhóm giao thông, tăng ba bốn.
Kế đến là nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng tăng.